Hái nhầm lá cây hoa chuông để nấu canh, 8 người đã bị ngộ độc.
Vụ việc xảy ra vào ngày 9 tháng 7 vừa qua đang được cơ quan chức năng tỉnh Bắc Kạn xác định nguyên nhân.
Vào tối ngày 9 tháng 7, một gia đình ở xã Nông Thượng, thành phố Bắc Kạn đã chế biến các món ăn từ cá chấm của gia đình tự nuôi.
Khoảng 10 phút sau khi ăn, 8 người đã xuất hiện các triệu chứng như đau đầu, hoa mắt, chóng mặt, buồn nôn.
Một số người bị hôn mê. Khi phát hiện được hàng xóm đưa đến bệnh viện cấp cứu, điều trị kịp thời nên không nguy hiểm đến tính mạng.
Nguyên nhân sau đó được xác định là 8 người bị ngộ độc do hái nhầm phải cây hoa chuông, loại cây thuộc họ cà, có chứa độc tố để nấu với món lòng, mật cá chấm.
Theo thống kê, từ đầu năm 2020 đến nay, trên địa bàn ghi nhận 3 vụ ngộ độc thực phẩm làm 19 người phải nhập viện, trong đó có một trường hợp tử vong.
Trong 3 vụ ngộ độc trên, có 2 vụ ngộ độc do ăn phải thực phẩm có sẵn độc tố tự nhiên.
Ngành y tế khuyến cáo người dân cần tìm hiểu kỹ về những thực phẩm từ tự nhiên trước khi sử dụng để phòng tránh ngộ độc thực phẩm.